Mặc dù tình hình mưa lũ ở các tỉnh miền Trung diễn biến rất phức tạp, nước dâng cao.
Nhiều điểm bị ngập nặng và sạt lở rất nguy hiểm. Tuy nhiên, bất chấp những nguy hiểm này.
Nhiều bà con vẫn chủ quan, liều mình vớt củi trên sông và sinh sống ở vùng sạt lở.
Mặc kệ nước chảy cuồn cuộn, dân vẫn liều mình vớt củi, bắt cá. Được thông báo là không nên qua.
Sông lúc trời mưa to nhưng vẫn bất chấp để đi. Cảnh báo có dông bão, sóng lớn, tàu thuyền đừng.
Ra khơi, nhưng chủ tàu vẫn quyết tâm đi đánh bắt vì gánh nặng mưu sinh. Những vùng xảy ra sạt lở.
Sẽ gây nguy hiểm bất cứ lúc nào. Chính quyền yêu cầu di dời đến chỗ ở mới, nhưng dân thì vẫn.
Cứ quay về nơi ở cũ, chỉ với lý do ở nhà cũ quen rồi, chỗ ở mới không tiện.
Đó là những hành động chẳng khác nào đùa với tử thần, chủ quan, xem thường tác hại của mưa lũ.
Và trên thực tế cũng đã có không ít những hậu quả đau lòng đã xảy ra.
Ảnh hưởng của cái sạt lở đất đá bất cẩn khi đi qua sông suối bị lũ cuốn di chuyển.
Ở những con đường mà nó nguy hiểm vào thời điểm không thích hợp. Những cái việc này thì hiện nay là đã được cảnh báo.
Và đề nghị nhân dân là hết sức chú ý đề phòng. Lời khuyến cáo, cảnh báo không bao giờ thừa.
Người dân nên chủ động phòng tránh.
Tuyệt đối không nên xem thường những tác hại khôn lường của mưa lũ.
Dừng lại và không tái diễn những hành động gây nguy hiểm vì bất cứ lý do gì.